Dự báo mức nhiệt thấp nhất về đêm nay ở khu vực này phổ biến ở mức 15 16 độ.
Sang ngày mai do không khí lạnh mới chưa tác động đến, vì thế ở khu vực này trời vẫn có nắng nhẹ và nhiệt độ tiếp tục cao ở mức 21 hai mươi ba độ.
Ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ cũng tăng lên mức 24 hai 26 độ, trời chuyển từ rét sang cái lạnh dễ chịu.
Với khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận trời có nắng sớm với cường độ mạnh.
Vì thế nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến sẽ từ 28 đến 30 độ.
Tháng 2 là một trong những tháng chính vụ mùa khô ở Tây Nguyên và Nam Bộ, nên đêm nay và ngày mai ở khu vực thời tiết chủ đạo tiếp tục là ngày nắng, đêm không mưa.
Trời nắng sớm cộng thêm tác động của không khí lạnh phía Bắc không còn, nhiệt độ ngày mai ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến ở mức 27 hai 29 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ từ 31 đến 33 độ.
Trên biển, thời tiết hầu khắp các khu vực biển đang tạm tốt.
Nhưng từ đêm mai trở đi, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở vịnh Bắc Bộ gió sẽ mạnh lại cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Với khu vực Bắc Biển Đông và khu vực huyện đảo Hoàng Sa trong đêm nay và ngày mai, mưa không xuất hiện, gió yếu.
Tầm nhìn xa thông thoáng nhưng cũng từ đêm mai, gió sẽ mạnh nhanh lên mức cấp 6, cấp 7, gây ra tình trạng biển động mạnh.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Trường Sa trong đêm nay và ngày mai.
Thời tiết tốt, trời không mưa, nắng ráo, tầm nhìn xa phổ biến ở trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, biển lặng.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.